Lần đầu tiên cả nước sẽ thống nhất xét tuyển chung với hai nhóm trường miền Bắc và miền Nam là điểm mới nhất trong mùa tuyển sinh năm nay.
Đây sẽ là giải pháp nhằm giúp các trường có thể lọc thí sinh ảo tới gần tối đa.
Tuy nhiên, vẫn còn ý kiến băn khoăn xung quanh vấn đề này.
Theo dự kiến, nhóm trường miền Bắc sẽ có khoảng 50 cơ sở đào tạo đại học từ Hà Tĩnh trở ra.
Và nhóm miền Nam với khoảng 60 cơ sở đào tạo từ Quảng Bình trở vào.
Từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 7, hai nhóm trường sẽ tiến hành chạy dữ liệu và đưa ra mức điểm chuẩn của từng trường.
Sau đó dữ liệu này sẽ được gửi lên phần mềm xét tuyển chung của bộ.
Sẽ lọc ảo một lần nữa trong toàn quốc để bảo đảm mỗi thí sinh chỉ đỗ duy nhất một nguyện vọng.
Thực tế, việc xét tuyển theo nhóm không phải năm nay mới được thực hiện.
Mà trong mùa tuyển sinh trước đó đã có nhóm GX với 12 trường tham gia.
Tuy nhiên, việc quy định thí sinh đăng ký vào nhóm này thì không được đăng ký xét tuyển ở các trường ngoài nhóm.
Đây chính là rào cản lớn nhất khiến các trường ngần ngại.
Còn năm nay, do cơ chế mới nên việc xét tuyển theo nhóm không ảnh hưởng gì tới quyền lợi của thí sinh.
Nên chủ trương này khi đưa ra nhận được sự ủng hộ tham gia của hầu hết các trường.
Cái việc tham gia vào cái nhóm này theo tôi nghĩ là có lợi cho tất cả các trường.
Bởi vì chúng ta nhìn được có một cái bức tranh tổng thể là thí sinh đăng ký nguyện vọng này.
thì vào trường mình thuộc nguyện vọng một hay nguyện vọng hai
Thế qua đó có thể tính toán sơ bộ được là mình cần phải lấy trừ ảo đến bao nhiêu phần trăm.
Tuy nhiên, điều khiến các trường băn khoăn là việc chạy dữ liệu cùng một lúc với số lượng lớn như vậy liệu có bảo đảm?
Quy định thang điểm trúng tuyển được thống nhất như thế nào để tránh tình trạng bất bình đẳng cho thí sinh?
Để tránh ảo tối đa, các trường cùng tổ hợp có nên xét tuyển theo nhóm nhỏ nữa hay không?
Thì chắc chắn là cùng một tổ hợp thì sẽ có nhiều thí sinh đăng ký và như vậy cái nguy cơ ảo nó nhiều hơn.
Chính vì thế mà tôi nghĩ rằng là các cái trường có cùng tổ hợp thì cũng nên bàn thêm.
Năm ngoái thì lần đầu tiên trường Thủy Lợi chúng tôi cũng đã chuyển từ thang điểm 30 về thang điểm 10.
Tuy nhiên nó cũng bộc lộ một số những cái.
Năm nay thì chúng tôi cũng sẽ nghĩ rằng chúng tôi vẫn để thang điểm 30.
Đại diện trường Đại học Bách Khoa, đơn vị chủ trì nhóm miền Bắc, khẳng định các trường không cần phải băn khoăn về vấn đề này.
Bởi phần mềm có thể chạy với yêu cầu riêng biệt của từng trường, thậm chí là từng ngành.
Tham gia nhóm sẽ không ảnh hưởng gì tới cái quy định của từng trường, đặc biệt là cái thang điểm.
Thực ra là chúng ta không chỉ có thang điểm 30 mà còn có thể có thang điểm.
40. Rồi là có những thang điểm khác khi mà các trường có những cái môn xét tuyển riêng.
Năm 2016, thí sinh muốn đăng ký xét tuyển vào nhóm GX thì không được đăng ký vào các trường ngoài nhóm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định đây là vấn đề giữa các trường với nhau.
Không liên quan gì đến trách nhiệm của thí sinh nên các em không cần lưu ý điều gì.
Tuy nhiên, do chỉ được trúng tuyển một nguyện vọng cao nhất nên thí sinh cần cân nhắc.
Có sự lựa chọn cho phù hợp với nguyện vọng và sở thích.